Một nhóm thanh thiếu niên tổ chức đua xe trái phép khi bị phát hiện, lực lượng công an truy đuổi còn bất chấp nguy hiểm, liều lĩnh lao thẳng xe vào tổ công tác để chạy thoát thân, đã bị công an thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang kịp thời ngăn chặn.
Cụ thể, vào khoảng 1 giờ sáng ngày 28 tháng 11, Công an thành phố Tuyên Quang nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về việc có một nhóm thanh thiếu niên đang điều khiển xe mô tô phóng nhanh, lạng lách đánh võng, bốc đầu xe.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát giao thông công an thành phố đã khẩn trương huy động lực lượng, phối hợp với các đội nghiệp vụ, kịp thời triển khai biện pháp ngăn chặn nhóm đối tượng.
Khi phát hiện lực lượng công an truy đuổi, nhóm đối tượng đã liều lĩnh lao thẳng xe vào tổ công tác để chạy thoát thân.
Một số đối tượng manh động còn chuẩn bị sẵn gậy gỗ, gạch đá, ống tuyếp sắt để quyết liệt chống trả lực lượng chức năng.
Tổ công tác đã truy bắt nhanh được 5 đối tượng, tạm giữ 5 xe mô tô các loại đưa về trụ sở để làm việc.
Theo dự kiến, sáng ngày hôm nay, ngày 29 tháng 11, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án buôn lậu và vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ kỹ thuật Nhật Cường.
Phiên tòa được mở theo đơn kháng cáo của nhiều bị cáo và kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 29 tháng 11 đến ngày 1 tháng 12. Trước đó, ngày 10 tháng 5.
Tòa án nhân dân tp Hà Nội tuyên án sơ thẩm đối với 11 bị cáo, 14 bị cáo trong vụ án này.
Sau đó, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã nhận được đơn kháng cáo của 11 bị cáo.
Trong đơn kháng cáo, 11 bị cáo đề nghị tòa án cấp phúc thẩm xem xét giảm nhẹ hình phạt, miễn trách nhiệm nộp tiền khắc phục hậu quả vụ án.
Sau phiên tòa sơ thẩm, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội cũng đã kháng nghị bản án.
Cụ thể, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đề nghị Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội xét xử phúc thẩm vụ án.
Sửa bản án hình sự sơ thẩm số 144/2021 ngày 10 tháng 5 năm 2021 của Tòa án Nhân dân tp Hà Nội theo hướng.
Đưa công ty Nhật Cường tham gia tố tụng với tư cách là người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Buộc công ty Nhật Cường phải nộp lại khoản tiền 221 tỷ đồng thu lợi bất chính từ hành vi buôn lậu để tịch thu sung quỹ nhà nước.
Không buộc các bị cáo Trần Ngọc Ánh, Nguyễn Bảo Ngọc, Đỗ Quốc Huy, Nông Văn Lư, Trần Tất Khoa, Lê Hoài Phương.
Ngô Tuấn Sửu, Ngô Đức Tùng, Hoàng Văn Phong, Nguyễn Bảo Trung, Phạm Văn Điệp, Bùi Quốc Việt và Đỗ Văn Dũng.
Phải liên đới nộp lại khoản tiền thu lợi bất chính 221 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội đã ra quyết định tạm giữ đối với Hoàng Quốc Anh, sinh năm 2004.
Trú tại phường Văn Miếu, quận Đống Đa, Hà Nội về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào khoảng 16 h 20 phút ngày 26 tháng 11, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Thượng úy Phan Tuấn Thành, cảnh sát khu vực công an phường Cổ Nhuế 1, quận Bắc Từ Liêm đã phát hiện.
Một nhóm thanh niên khoảng 15 người điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm, chở ba và có biểu hiện lạng lách, bốc đầu.
Nên tiến hành kiểm tra hành chính, nhưng các đối tượng đều lên xe bỏ chạy.
Thượng úy Thành giữ được đối tượng Ngô Đức Vinh sinh năm 2004, trú tại phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình, Hà Nội.
Quá trình khống chế Vinh, chiếc xe máy của Vinh bị đổ ra đường.
Lợi dụng lúc Thượng úy Thành đang giữ Vinh thì Hoàng Quốc Anh là bạn của Vinh từ phía sau chạy bộ lên.
Đã lấy chiếc xe máy của Vinh và phóng đi.
Sau đó anh điều khiển xe máy của Vinh, tay trái cầm một con dao dài khoảng 50 cm.
Quay lại vị trí thượng úy Thành đang giữ Vinh và cầm dao dơ về phía thượng úy để đe dọa.
Do lực lượng chức năng kiên quyết xử lý nên anh đã cầm dao chém hai nhát vào xe máy của Thượng úy Thành.
Làm vỡ mặt nạ và rách yên xe.
Vào ngày 27 tháng 11, Hoàng Quốc Anh được gia đình đưa đến công an quận Bắc Từ Liêm.
Đầu thú và khai nhận hành vi vi phạm.
Vụ việc đang được mở rộng điều tra, xử lý nghiêm các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Trộm cắp hơn 5 tấn sắt tại kho chứa hàng của công ty trách nhiệm hữu hạn Huy Hoàng.
Xã Hải Yến, thị xã Nghi Sơn.
Đối tượng Nguyễn Quốc Điệp vừa bị công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Quốc Điệp khai nhận lợi dụng việc là công nhân hợp đồng lái máy cẩu.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Huy Hoàng.
Điệp đã thuê xe tải vào kho chứa hàng của công ty trộm cắp hơn 5 tấn sắt của các nhà thầu.
Rồi vận chuyển ra khỏi công trường mang đi tiêu thụ.
Vào khoảng 17 h ngày 27 tháng 11, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre cũng bất ngờ.
Ập vào khu đất vườn của một hộ dân ở ấp Thạnh Hữu, xã Tam Phước.
Và đã phát hiện bắt quả tang một nhóm đối tượng đang tụ tập và tổ chức đánh bạc.
Bằng hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Khi thấy lực lượng chức năng, các đối tượng đã bỏ chạy.
Tuy nhiên, 13 con bạc đã bị lực lượng chức năng khống chế và bắt giữ, lập biên bản xử lý.
Tại hiện trường và trên người các đối tượng, cơ quan công an đã thu giữ một bộ tài xỉu, 13 xe mô tô.
Gần 19 triệu đồng cùng một số tăng vật có liên quan.
Hiện công an huyện Châu Thành đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn trong chiều tối qua, Trung tâm Thông tin Chỉ huy 114 của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hồ Chí Minh đã tìm thấy thi thể của người nhảy xuống kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè.
Khoảng hơn 8 giờ sáng, một nam thanh niên bất ngờ trèo qua lan can cầu Công Lý nhảy xuống kênh mất tích.
Để lại một xe máy, một đôi dép, một bóp da.
Nhận được yêu cầu hỗ trợ từ chính quyền địa phương, lực lượng cứu nạn cứu hộ thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm đã nhanh chóng xuất hai xe cấp cứu cùng 12 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Phối hợp cùng công an quận Phú Nhuận triển khai lặn tìm kiếm người bị nạn tại khu vực cầu Công Lý, đường Trường Sa, phường 11, quận Phú Nhuận.
Do triều cường dâng cao, dòng nước chảy mạnh nên lực lượng cứu nạn cứu hộ đã phải khoanh vùng mở rộng để tìm kiếm.
Sau nhiều giờ tìm kiếm, lực lượng cứu nạn cứu hộ đã tìm thấy được thi thể nạn nhân.
Nam, sinh năm 1990, ngụ tại Bà Điểm Hóc Môn và bàn giao cho chính quyền địa phương.
Liên quan đến vụ việc đó là va chạm giữa hai máy bay Vietjet tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài vào tối ngày 27 tháng 11.
Sau khi phi công đã bị tạm thu bằng lái, Cục Hàng không Việt Nam đã lập tổ điều tra và làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Vụ va chạm không xảy ra thương vong về người.
Toàn bộ hành khách và tổ bay trên chuyến bay từ Đà Lạt đến Hà Nội đều an toàn, rời máy bay sau sự cố.
sau khi xảy ra sự cố bộ phận quản lý đã tìm kiếm người bị nạn
Phận quản lý đã có mặt làm việc với các bên và lập biên bản.
Các nhân viên liên quan cũng bị đình chỉ để phục vụ điều tra.
Riêng phi công bị tạm thu bằng lái.
Sau sự cố, Cục Hàng không Việt Nam đã thành lập tổ điều tra, chỉ đạo điều tra nguyên nhân vụ việc.
Ra sát quy trình kéo đẩy tàu bay và xử lý các tổ chức cá nhân có hành vi vi phạm.
Việc giải mã hộp đen đang được tiến hành để làm rõ nguồn nhân và lỗi vi phạm xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, những năm qua.
Tai nạn và va chạm giao thông liên quan đến xe máy kéo nhỏ hay được gọi là xe càng.
Thì luôn là nỗi ám ảnh đối với nhiều người khi mà điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Và bài toán giảm thiểu tai nạn liên quan đến loại xe này trên địa bàn tỉnh Đắk Nông nói riêng.
Và các tỉnh Tây Nguyên nói chung là một việc khó và chưa hề có lời giải.
Việc lực lượng cảnh sát giao thông công an Đắk Nông đã và đang triển khai các chương trình.
Đến tận nhà, tận khu dân cư, tuyên truyền và phát tờ rơi và tổ chức cho các chủ phương tiện xe máy kéo nhỏ.
Ký cam kết chấp hành nghiêm luật giao thông đường bộ cũng như dán đề can phản quang nhận diện đối với loại xe này.
Đã góp phần quan trọng trong việc giảm thiểu các vụ tai nạn và va chạm giao thông liên quan đến xe máy kéo nhỏ.
Nhất là vào ban đêm và cao điểm là mùa thu hoạch cà phê.
Xe máy kéo nhỏ, xe càng là một trong những phương tiện giao thông mang tính đặc thù đối với bà con nông dân vùng Tây Nguyên.
Loại xe này như một phương tiện chuyên dụng để vận chuyển phân bón, nông sản, phục vụ sản xuất của người dân nơi đây.
Tuy nhiên, loại phương tiện xe máy kéo nhỏ cũng tiềm ẩn nguy cơ cao về tai nạn giao thông, đặc biệt là vào ban đêm hoặc thời điểm ánh sáng không bảo đảm.
Vì hầu hết các xe đều không có đèn chiếu sáng hoặc đèn mờ, không có tín hiệu nhận biết từ xa.
Đã có khá nhiều vụ tai nạn thương tâm và va chạm giao thông liên quan đến xe máy kéo nhỏ.
Chỉ tính từ đầu năm 2021 đến nay, trên địa bàn tỉnh Đắk Nông.
Đã xảy ra 5 vụ do xe máy kéo nhỏ gây ra, làm chết một người và bị thương 4 người, tập trung chủ yếu ở huyện Đắk Min.
Hôm nay thì cũng được phòng cảnh sát giao thông quan tâm tới tận nhà dân, hướng dẫn cho người dân viết cam kết, gửi tờ rơi.
Và trực tiếp hướng dẫn người dân dán phản quang xe càng để đảm bảo quá trình lưu thông, nhất là vào ban đêm.
Người dân đánh giá rất cao và tinh thần rất là ghi nhận những sự cố gắng của các đồng chí.
Đặc biệt là các đồng chí phòng cảnh sát giao thông đã chịu khó xuống.
Tới buôn bản, xuống tới vùng sâu vùng xa này để làm hướng dẫn và trang bị cho bà con những kiến thức cơ bản.
Để tham gia lưu thông và dán cái đề can cho bà con để bà con yên tâm đi làm vào ban đêm.
Trước tình hình trên, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Nông đã phối hợp với công an các huyện.
Thành phố và chính quyền cơ sở chủ động triển khai nhiều giải pháp, trong đó chú trọng đến công tác tuyên truyền.
Dán để can phản quang, bảo đảm an toàn giao thông đối với loại xe này.
Phòng cảnh giao thông đã giao cho các đội nghiệp vụ chủ động tuyên truyền trên các tuyến đường quốc lộ, tỉnh lộ.
Và đi từng buôn, từng bản và đến từng nhà và tuyên truyền ký cam kết và phát tờ rơi.
Và dán phản quang cho các phương tiện để nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông xảy ra trên địa bàn.
Việc đến tận nhà tổ chức phát tờ rơi, tuyên truyền nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ.
Cách xử lý các tình huống khi xảy ra tai nạn giao thông, cũng như thông tin thêm về nguyên nhân của các vụ tai nạn giao thông.
Đồng thời tổ chức cho các chủ phương tiện ký cam kết thực hiện nghiêm các quy định khi điều khiển loại phương tiện này.
Của lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp với công an cơ sở đã từng bước được người dân đánh giá cao.
Nhóm đối tượng quay sang tấn công anh Tuấn, làm anh này bị thương tích 15%.